Chị Phạm Thị Tú Oanh là một nữ doanh nhân có tiếng từ lâu.
Khi mới đến với công việc kinh doanh, gia đình bè bạn đều khuyên chị không nên tham gia vào công việc này.
Bởi đối với một người đàn ông, kinh doanh đã là việc khó khăn, thì đối với phụ nữ, công việc ấy còn khó khăn gấp bội.
Tuy nhiên, tin tưởng vào khả năng của mình và cố gắng sắp xếp chu toàn cả việc nhà lẫn việc công ty.
Đến nay, chị đã chứng minh được rằng nữ doanh nhân có thể chu toàn mọi việc.

Đầu thì tôi tưởng chừng rằng là khó có thể mà vượt qua được, bởi vì tôi thấy nó đã quá sức đối với tôi.
Khi một tay có chăm lo hai đứa con và gia đình và đến công việc thì đối với công việc thì cái ngày đó tôi chưa biết hoạch định.
Tôi cũng chưa biết cách quản lý và thực sự là khó khăn, và tôi có nhiều lúc tôi cảm tưởng như tôi lại phải dừng bước.
Cũng như chị Phạm Thị Tú Oanh.
Rất nhiều nữ doanh nhân của Việt Nam đã phải vượt qua không biết bao khó khăn, trở ngại khi đến với công việc kinh doanh.
Có thành công và có cả những thất bại trong công việc công ty lẫn gia đình.
Thế nhưng những người nữ doanh nhân này vẫn luôn tin tưởng họ có thể làm thay đổi tư duy, suy nghĩ của đại đa số người dân.
Tôi nghĩ là bản thân chị em cũng phải định vị lại mình. Làm kinh doanh nhưng đừng có quên gia đình, mà quên đi trách nhiệm làm mẹ, làm vợ trong gia đình.
Bởi vì chính cái thực hiện những cái thiên chức đó sẽ mang lại hạnh phúc của chị em chứ không phải chỉ có hạnh phúc trong lĩnh vực kinh doanh.
Phụ nữ với bản lĩnh, với sự khôn khéo và đặc biệt là sự mềm mại thì dường như có một số những công việc quan trọng trong doanh nghiệp hay trong một tổ chức thì được giải quyết nó ổn thỏa hơn.
Nghị lực và bền bỉ có thể chinh phục mọi thứ.
Chính suy nghĩ này, niềm tin này đã giúp các nữ doanh nhân của Việt Nam vượt qua mọi khó khăn.
Trở ngại, xây dựng hình ảnh và phong cách cho nữ doanh nhân Việt Nam thời đại mới.
Thưa hai vị khách mời, nghị lực và bền bỉ có thể chinh phục mọi thứ.
Và cho đến ngày hôm nay thì các nữ doanh nhân của Việt Nam đều chứng minh được điều này.
Là người có nhiều trải nghiệm trong sự nghiệp cũng như trong hôn nhân thì có bao giờ bà nghĩ rằng là nếu mà được quay trở lại, được lựa chọn lại thì bà sẽ chọn một con đường khác không?
Thưa bà Minh. Tôi nghĩ rằng là tôi nếu mà được lựa chọn lại thì tôi vẫn là tôi của ngày hôm nay.
Tôi rất là yêu thích công việc mà cho đến giờ phút này tôi vẫn còn duy trì nguyên vẹn cái niềm đam mê như thời gian ban đầu.
Bởi lẽ rằng là cả cuộc đời tôi cũng chưa khám phá hết được những cái vui vẻ, những cái trăn trở, những cái khó khăn thách thức.
Bởi vì mỗi một thời kỳ thì lại nảy thêm những cái thách thức.
Và những con người luôn luôn đi tìm để vượt qua những cái thách thức đó là những doanh nhân.
Và chúng tôi rất muốn cùng đồng hành với họ để mà làm sao chia sẻ với họ cũng như là hiểu được họ.
Cùng nhau đi lên trên con đường tiến bộ hơn trong cái thời gian tới.
Vâng, thưa bà Ninh Thị Ti, bà có nghĩ là nếu mà được quay trở lại thời gian thì bà có thể thay đổi điều gì đó không?
Nếu có thì tôi nghĩ là mình sẽ là khởi nghiệp sớm hơn.
nhưng mà vẫn là một nữ doanh nhân
Vẫn là nữ doanh nhân.
và khởi nghiệp sớm hơn
Vâng, theo bà thì phụ nữ mà làm nữ doanh nhân thì có lợi thế gì hơn so với nam giới không ạ?
Nói là lợi thế thì cũng không đúng.
Nhưng mà với cái tố chất của người phụ nữ là một người mẹ trong gia đình luôn luôn quản lý và sắp xếp mọi thứ việc trong gia đình.
Thì đấy là một cái tố chất rất quan trọng của một doanh nhân.
Bởi vì là khi là doanh nhân thì công tác quản trị gia đình thì được áp dụng trong quản trị doanh nghiệp.
Cũng như là quản lý chi tiêu, là quản lý tài chính.
Thì tôi nghĩ rằng đây cũng là những cái tố chất rất quan trọng của người phụ nữ.
Bên cạnh đó thì như bạn nói là cái sự bền bỉ và cái sự kiên cường.
Nhưng mà phải thêm một tố chất đó là sự chịu đựng.
Và sự kiên nhẫn và mềm mại trong đàm phán nữa đúng không ạ?
Bài học đầu tiên của tôi lại là bài học của bà mẹ tôi dạy.
Và như ngày xưa, lương của bà cụ là được 64 đồng, cụ đưa tôi 60 đồng.
Và cụ dạy tôi từ cái lúc tôi còn nhỏ là đầu tiên là con phải mua gạo.
Xong đến mua củi đun, mắm, muối, đường.
Và còn lại số tiền ấy thì là chia đều cho 30 ngày.
Và mỗi một ngày đi chợ là không được vượt quá số tiền đó.
Để nếu như trong tháng ví dụ bất chợt mình có khách đến thì mình có bữa ăn tươi.
Hoặc là nếu không thì cuối tháng là các em đứa nào ngoan là sẽ có phần thưởng.
Thì tôi nghĩ cái bài học đầu tiên của tôi cũng rất giá trị trong cái việc chăm lo cho gia đình.
Và từ đó là nó cũng rèn giũa cho mình cái tính cho quản lý doanh nghiệp.
Vâng, theo bà thì trong những cái yếu tố làm nên lợi thế của một nữ doanh nhân Việt Nam đó.
Thì yếu tố nào là làm nên sự thành công cho một nữ doanh nhân ạ?
Có lẽ là như ngày xưa là anh hùng bất khuất, trung hậu đảm đang.
Thế còn công dung ngôn hạnh thì cũng là để giữ cho cái tổ ấm gia đình của mình nó được tốt hơn.
Phải có kết hợp cả hai cái điều đó.
Tôi nghĩ là một trong những cái yếu tố quan trọng để làm nên cái thành công của phụ nữ.
Đó là sự kiên trì, sự đam mê và bám đuổi, cũng như là cái sức chịu đựng.
Thì tôi nghĩ rằng là phụ nữ thành công ở những cái điểm, những cái tố chất đó.
Và rõ ràng là thực tế đã chứng minh có rất nhiều nữ doanh nhân của Việt Nam đã tạo được dấu ấn trên thương trường.
Và đóng góp cho sự phát triển kinh tế của Việt Nam.
Thưa quý vị, hy vọng là với những lợi thế của mình.
các nữ doanh nhân của chúng ta sẽ cùng đồng hành với các doanh nhân việt nam
Nói chung vững tay chèo lái để đưa những con thuyền chở hình ảnh thương hiệu của Việt Nam.
Vươn ra biển lớn, hội nhập sâu rộng với nền kinh tế thế giới.
Rất cảm ơn hai vị nữ doanh nhân đã dành thời gian đến với chương trình của chúng tôi hôm nay.